Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Về việc áp dụng hộ chiếu vaccine và các biện pháp nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các chuyên gia nước ngoài nhập cảnh.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng đồng ý về nguyên tắc nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Đi và đến từ các nước hoặc vùng lãnh thổ có hệ số an toàn cao, có biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương trình Thủ tướng Chính phủ.
Trước ngày 5 tháng 11 về kế hoạch nối lại các chuyến bay thường lệ quốc tế với các nước.